Tính đến thời điểm này, tại tỉnh Lâm Đồng, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 354 thôn của 77 xã phường thị trấn.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi có chiều hướng gia tăng, tỉnh Lâm Đồng đang tập trung triển khai các giải pháp nhằm ngăn chặn, khống chế dịch.
Theo số liệu thống kê, tính đến ngày 24 tháng 9, toàn tỉnh đã có gần 50.000 con lợn bị chết và tiêu hủy với tổng trọng lượng hơn 3.400 tấn.
Thị trấn Liên Nghĩa và xã Tà Hiên của huyện Đức Trọng là địa phương đầu tiên phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Sau 30 ngày hết dịch thì nay đã phát sinh dịch trở lại. Nguyên nhân là do người dân thực hiện tái đàn nhưng không bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi có chiều hướng phát sinh trở lại, địa phương đang tập trung triển khai các nhóm giải pháp để ngăn chặn.
Khống chế dịch, không để lây lan ra vùng lân cận. Đồng thời khuyến cáo người dân chỉ nên tăng đàn ở những khu vực bảo đảm chăn nuôi an toàn sinh học cũng như phòng chống dịch bệnh tốt.